Thông tin từ Ủy ban nhân dân phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Mặc dù được các y bác sĩ Bệnh viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác Hà Nội tận tình cứu chữa.
Nhưng do bỏng quá nặng, thêm một nạn nhân trong vụ cháy tại tổ 14 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình.
Đã tử vong vào đêm ngày hôm qua 15 tháng 7.
Như vậy là đến thời điểm này đã có 3 nạn nhân tử vong do hỏa hoạn.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 15 tháng 7.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hòa Bình.
Nhận được tin báo về vụ cháy nhà ở ba tầng tại tổ 4 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình.
Khi đám cháy xảy ra có 6 người bị mắc kẹt ở trong nhà.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đến hiện trường.
Giải cứu được bốn người ra ngoài và đưa đến bệnh viện đa khoa tỉnh cấp cứu.
Đến khoảng 5 giờ 30 phút đám cháy được dập tắt.
Lực lượng chữa cháy phát hiện có hai người đã tử vong tại phòng ngủ.
Ở tầng 3 và đưa thi thể ra ngoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố, tạm giam.
Và khám xét nơi ở đối với Nguyễn Việt Phong, chú huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về tội tham mô tài sản.
Năm 2011, Nguyễn Việt Phong xin vào làm việc tại công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh.
có địa chỉ tại huyện Bình Chánh, tp hcm.
Đến tháng 12 năm 2018, Phong được bổ nhiệm làm nhân viên kinh doanh.
Tại thị trường thành phố Cần Thơ và các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu, An Giang.
Từ năm 2018 cho đến tháng 3 năm 2023, với vai trò là nhân viên kinh doanh.
Lợi dụng vị trí, nhiệm vụ được giao, Nguyễn Việt Phong đã thu hồi công nợ.
Của 14 khách hàng tại các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu và thành phố Cần Thơ.
Với tổng số tiền hơn 1,4 tỷ nhưng không giao nộp với công ty mà chiếm đoạt.
Liên quan đến đường dây vận chuyển trái phép.
Bánh heroin mà công an tỉnh Cao Bằng đã triệt phá vào cuối tháng 4 vừa qua.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng.
Vừa bắt giữ thêm một đối tượng trong đường dây này.
Cụ thể, căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được trong chuyên án.
Vào hồi 13 h ngày 14 tháng 7 tại thị trấn Bác Miều, huyện Bảo Lâm.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lý Văn Hồng, trú tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm.
Đối tượng Hồng là một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng.
Viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, tại xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công chuyên án.
Bắt 6 đối tượng, thu giữ 24 bánh heroin và nhiều tăng vật khác.
Hôm nay, các lực lượng chức năng tỉnh Trà Vinh đã xử lý việc cầu tạm Long Bình 1.
Ở thành phố Trà Vinh đang thử tải thì bị sập.
Cầu tạm Long Bình 1 nối phường 4 và phường 5 bị sập vào sáng cùng ngày.
Khi đơn vị thi công dùng hai xe tải để thử tải.
Vụ sập cầu không gây thiệt hại về người.
Chủ tịch UBND tp Trà Vinh cho biết địa phương đã có thông báo về việc tạm dừng lưu thông qua cầu Long Bình 1.
Cầu tạm Long Bình 1 được thi công vào ngày 13 tháng 6.
Cầu làm bằng sắt được thi công để người dân lưu thông trong thời gian chờ thi công cầu Long Bình 1.
Cầu tạm này được thiết kế dùng cho người đi bộ.

tin an ninh trả tự liên quan đến vụ một đối tượng xông vào chủ sở công an phường mười năm quận gò vấp tp hcm và dùng kéo tấn công cán bộ trực ban vào ngày hôm qua mười năm tháng bảy
Hiện công an quận Gò Vấp đã tạm giữ đối tượng và đang tiếp tục làm rõ động cơ của đối tượng này.
Theo camera ghi lại, vào lúc 11 h 15 phút ngày 15 tháng 7, một nam thanh niên bất ngờ xông vào trụ sở công an phường 15 quận Gò Vấp.
Sau đó dùng kéo đâm đại úy Đặng Ngọc Huy, cán bộ trực ban đang ngồi tiếp dân, nhưng đồng chí Huy đã nhanh chóng tránh được.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an quận Gò Vấp đã vào cuộc điều tra và xác định đối tượng thực hiện hành vi trên là Nguyễn Đức An.
Sinh năm 1981, ngụ phường 16, quận Gò Vấp. Khi công an đến nơi, đối tượng không hợp tác mà chống trả.
Được biết, đối tượng An bị nhiễm HIV và đã có 3 tiền án tiền sự về tàng trữ trái phép chất ma túy, cướp giật tài sản.
Và cố ý gây thương tích.
Liên quan đến đường dây vận chuyển trái phép 24 bánh heroin mà công an tỉnh Cao Bằng đã triệt phá vào cuối tháng 4 vừa qua.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng vừa bắt giữ thêm một đối tượng trong đường dây này.
Cụ thể, căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được trong chuyên án vào hồi 13 h ngày 14 tháng 7 tại thị trấn Bác Miều, huyện Bảo Lâm.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với.
Hồng, trú tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm. Đối tượng Hồng là một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng, 8 viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, tại xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công chuyên án, bắt 6 đối tượng, thu giữ 24 bánh heroin và nhiều tang vật khác.
Tin cập nhật về cơn bão số 1 có tên quốc tế là Talim.
Theo dự báo, bão số 1 còn tiếp tục mạnh lên cấp 12, cấp 13, giật cấp 15.
Kể từ chiều ngày mai 17 tháng 7, bão có thể sẽ gây ra gió mạnh trên vịnh Bắc Bộ.
Sau đó tiếp tục ảnh hưởng đến vùng biển ven bờ và đất liền ven biển Bắc Bộ.
Hoàn lưu của bão có thể gây mưa lớn kéo dài, nhất là tại khu vực phía Đông Bắc Bộ và đồng bằng sông Hồng.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ quét tại miền núi, ngập úng cục bộ tại các đô thị.
Và vùng trũng thấp ven sông suối.
Những ngày qua, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và các bộ, cơ quan địa phương liên quan.
Đã chủ động chỉ đạo triển khai công tác ứng phó với bão số 1 theo cấp độ rủi ro thiên tai.
Góp phần đảm bảo an toàn cho tàu thuyền hoạt động trên biển.
Đây là cơn bão đầu tiên trong năm nay, dự kiến ảnh hưởng trực tiếp đến vùng biển và đất liền nước ta.
Với cường độ mạnh ngay sau đợt nắng nóng kéo dài.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão, ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã ký ban hành công điện số 646 chỉ đạo tập trung ứng phó với cơn bão đầu tiên trong năm nay.
Để chủ động ứng phó với bão, mưa lũ, bảo vệ an toàn tính mạng, hạn chế thiệt hại về tài sản của nhân dân và nhà nước.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố không được chủ quan lơ là.
Chỉ đạo quyết liệt triển khai công tác ứng phó với bão mưa lũ.
Trong đó tập trung một số nhiệm vụ cụ thể sau.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố căn cứ tình hình thực tế và khả năng ảnh hưởng của bão, mưa lũ tại địa phương.
Chủ động thông tin kịp thời, hướng dẫn người dân ứng phó với bão lũ, tập trung chỉ đạo bảo đảm an toàn cho các hoạt động trên biển đảo.
Các địa phương giả soát kiểm đếm tàu thuyền, chủ động hướng dẫn phương tiện tàu thuyền còn đang hoạt động trên biển.
Không đi vào hoặc thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm hoặc về nơi tránh trú an toàn.
Có biện pháp bảo đảm an toàn cho tàu thuyền tại khu neo đậu.
Để bảo đảm an toàn khu vực ven biển và trên đất liền, các địa phương rà soát, chủ động triển khai sơ tán người dân ra khỏi các nhà yếu.
Không đảm bảo an toàn, khu vực nguy cơ bị ngập sâu, cửa sông, ven biển.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hệ thống đê điều.
Nhất là vị trí sung yếu hoặc đang thi công trên các tuyến đê biển, đê cửa sông.
Sẵn sàng tiêu úng bảo vệ sản xuất nông nghiệp, khu đô thị và khu công nghiệp có nguy cơ ngập lụt.
Chỉ đạo hướng dẫn triển khai công tác bảo đảm an toàn, hạn chế thiệt hại về nhà ở, kho tàng trụ sở công trình công cộng, khu công nghiệp, nhà máy.
Các địa phương kiểm soát việc đi lại, tổ chức phân luồng, hướng dẫn giao thông, hạn chế người dân ra đường trong thời gian bão đổ bộ, mưa lũ lớn để đảm bảo an toàn.

Tổ chức đưa người từ các khu nuôi lên bờ, ưu tiên phụ nữ, người già và trẻ nhỏ và hoàn thành công việc này trước 16 giờ ngày 17 tháng 7.
Tổ chức rà soát lại vị trí có nguy cơ sạt lở đất để có phương án ứng phó cụ thể, khơi thông hệ thống thoát nước, lưu ý khu đô thị, khu vực miền núi sẵn sàng phương án phòng chống lũ, sạt lở, tổ chức trực canh tại các vị trí có nguy cơ cao.